Vấn đề hệ thống cầu đường đang là bài toán đặt ra đối với nhiều địa phương.
Đối với thành phố Hồ Chí Minh thì hạ tầng giao thông nhiều khu vực đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Năng lực giao thông của thành phố đang trong tình trạng quá tải.
Do vậy, việc bổ sung thêm cầu đường, hoàn thiện hệ thống hạ tầng giao thông là điều tất yếu.
Để góp phần giúp thành phố Hồ Chí Minh giải quyết vấn nạn ùn tắc và phát triển kinh tế xã hội.
Đường Trường Sơn dẫn vào sân bay Tân Sơn Nhất nhiều năm trước luôn trong tình trạng ùn ứ từ sáng đến chiều tối.
Những dịp cuối tuần, cao điểm lễ Tết, ùn tắc càng dữ dội hơn.
Từ khi cầu vượt đường Trường Sơn được đưa vào sử dụng, tình trạng kẹt xe đã được kéo giảm.
Thêm vào đó là cầu vượt Lăng Cha Cả.
Và mới nhất là hệ thống cầu vượt ba nhánh chữ N vòng xoay Nguyễn Thái Sơn, Hoàng Minh Giám, Nguyễn Kiệm.
Thông xe toàn bộ vào tháng 1 năm 2019 đã giúp giảm áp lực giao thông ở hai đầu cửa ngõ sân bay.
Cầu thép này rất là tiện lợi cho việc ra vào sân bay.
Không như mấy năm về trước.
Còn đây là cầu Thủ Thiêm nối quận Bình Thạnh với quận 2.
Từ khi đưa vào sử dụng, cây cầu này không chỉ hoàn thiện hệ thống giao thông kết nối tuyến đường Nguyễn Hữu Cảnh.
với bán đảo Thủ Thiêm, quận 2 mà còn giảm tải cho cầu Sài Gòn.
Trước đây là cây cầu duy nhất nối quận 2 với trung tâm thành phố.
Lúc trước thì còn kẹt, kẹt cầu, còn bây giờ đi dễ đi và thoải mái hơn nữa.
Để giảm ùn tắc và đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong những năm qua, Thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung đầu tư bổ sung, nâng cấp, từng bước hoàn thiện hệ thống cầu đường trên địa bàn.
Trong đó việc cải tạo, sửa chữa, xây mới nhiều cầu đường bộ, gồm cả cầu vượt bằng thép và cầu vượt sông đã được triển khai hàng loạt.
Cầu Thủ Thiêm 2 đây là một cái cầu có cái tính chất về giao thông.
Là giao thông vận chuyển cái lượng người từ phía đông vào thành phố Hồ Chí Minh.
Nó sẽ chia lửa cho cái chia cái mật độ giao thông.
Từ chui qua hầm Thủ Thiêm hiện nay đang rất là đông.
Năm 2019, ngành giao thông vận tải tp Hcm triển khai gần 70 dự án giao thông đường bộ.
Trong đó có 45 dự án nâng cấp mở rộng, làm mới đường và 23 dự án xây dựng cầu.
Trong tương lai, thành phố còn tiếp tục đầu tư xây dựng các cây cầu lớn như cầu Thủ Thiêm 2.
Cầu Cát Lái thay phà Cát Lái, cầu Cần Giờ thay phà Bình Khánh.
Thế nhưng với nhu cầu của một đại đô thị trên 12 triệu dân và gần 9 triệu phương tiện giao thông, hệ thống cầu đường.
Hiện tại của thành phố Hồ Chí Minh vẫn chưa đáp ứng đủ quy hoạch đầu tư xây dựng, hoàn thiện hệ thống cầu đường hiện đại.
Kết nối đồng bộ là yêu cầu đang được đặt ra cho thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình phát triển lâu dài.